7 tháng trước, kinh tế Philippines đang tăng trưởng nhanh chóng với tốc độ gần bằng Trung Quốc, khoảng 6%.
Giờ đây, Philippines đang phải chịu suy thoái kinh tế lần đầu tiên trong 29 năm và vật lộn để duy trì thành quả của thập kỷ trước.
Và trấn an các nhà đầu tư toàn cầu đang đổ xô đi tìm lối ra.
Đây cũng là kịch bản chung ở khu vực khi xuất khẩu ở Thái Lan bị ảnh hưởng nặng nề.
Tình hình chính trị ở Malaysia khiến chính phủ mất tập trung trong việc điều dưỡng nền kinh tế.
Kinh tế quý 2 của Singapore giảm 41,2%, cho thấy kinh tế châu Á đang bị ảnh hưởng nặng nề ra sao.
Về câu chuyện ảnh hưởng của đại dịch, tôi muốn nói đến Thái Lan khi mà ngành du lịch của nước này đang phải hứng chịu những ảnh hưởng nặng nề.
Du lịch đóng góp đến 16% vào GDP của Thái Lan, vậy nên sự ảnh hưởng thực sự là quá lớn.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp và khó lường của đại dịch, các quốc gia Đông Nam Á vẫn được đánh giá cao về khả năng kiềm chế sự lây lan của dịch bệnh.
Bây giờ là thời điểm quan trọng mang tính quyết định, chúng ta hãy cùng làm việc ở nhà, học ở nhà và cùng cầu nguyện ở nhà. With this current situation, it's time for us to work from home, to study from home, and to pray from home.
Hệ thống ứng phó y tế khẩn cấp của ASEAN và hợp tác với các đối tác đã được kích hoạt ngay từ những ngày đầu đại dịch.
Theo các chuyên gia, sự đồng lòng, đoàn kết, tương trợ lẫn nhau là một lợi thế để các nước ASEAN thống nhất các ưu tiên chính sách và phối hợp hành động cụ thể nhằm đối phó với dịch COVID-19.
Thưa quý vị, giữa bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Đang gây ra cuộc khủng hoảng chưa từng có, các quốc gia ASEAN cũng nhấn mạnh sự cần thiết phải chia sẻ với nhau cả những thành công cũng như những thách thức trong phòng chống dịch bệnh COVID-19 và phục hồi kinh tế để hỗ trợ người dân ổn định cuộc sống.
Trên cơ sở đó, với vai trò Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam kêu gọi tăng cường hợp tác và đoàn kết quốc tế để cùng nhau ứng phó thành công với đại dịch.
Và sau 2 ngày làm việc, thì Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53 đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Trong tư cách chủ nhà, đoàn Việt Nam mong muốn cộng đồng ASEAN thống nhất thực hiện một chuỗi giải pháp mang tính đột phá khả thi.
Bên cạnh việc phát triển các hoạt động kinh tế số và đặc biệt nghiên cứu về khái niệm du lịch cầu hàng không giữa các nước an toàn được chú ý trong giai đoạn này như những sáng kiến sơ bộ trong quá trình mở cửa lại biên giới và hình thành các khu vực di chuyển an toàn trong ASEAN.
Ngoài ra, tiếp tục rà soát và hoàn thiện khuôn khổ pháp lý nhằm thúc đẩy thuận lợi hóa thương mại.
Bảo đảm lưu thông hàng hóa.
Và các chuỗi cung ứng trong khu vực không bị gián đoạn.
Thúc đẩy nhanh việc phê chuẩn các hiệp định, thỏa thuận thương mại trong khu vực.
Ưu tiên tăng cường các nỗ lực để hoàn tất đàm phán và ký kết Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP trong năm 2020.
Thúc đẩy liên kết kinh tế sâu rộng trong cộng đồng ASEAN và giữa ASEAN với các đối tác.
Trong khuôn khổ các hội nghị, Hàn Quốc và Australia cam kết ủng hộ 1 triệu đô cho quỹ ASEAN ứng phó với COVID-19.
Hàn Quốc cũng hỗ trợ thiết bị vật tư y tế trị giá 5 triệu đô cho các nước ASEAN.
Sau khi vaccine được đưa vào sử dụng, Trung Quốc sẽ ưu tiên đáp ứng nhu cầu của các nước ASEAN.
Và tăng cường chia sẻ thông tin, hợp tác trong sản xuất, nghiên cứu phát triển và sử dụng vaccine.
Cung cấp hỗ trợ tài chính cho quỹ chống dịch ASEAN.
Có thể thấy Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53 đã cho thấy cam kết chính trị ở mức cao nhất.
Cách tiếp cận đồng bộ, tổng thể ở cấp quốc gia và khu vực.
Thể hiện bản lĩnh vững vàng của một ASEAN đoàn kết và gắn bó, trách nhiệm để cùng nhau vượt qua đại dịch. Những cái đề xuất do các cái nước đối tác, ví dụ như Hoa Kỳ, ví dụ như Trung Quốc, ví dụ như Canada đưa ra trong cái việc hỗ trợ các
Phòng chống dịch bệnh, cái lĩnh vực đầu tiên là cái lĩnh vực bảo đảm rằng dịch bệnh được kiểm soát một cách hiệu quả, kinh tế và đời sống an sinh xã hội trong khu vực cũng dần dần sớm được hồi phục. Cái thứ hai là cái năng lực gọi là phòng chống dịch bệnh của khu vực thì cũng phải thông qua cái sự hợp tác giữa ASEAN với các đối tác.
Thông qua hội nghị, không chỉ Chủ tịch Việt Nam mà các nước ASEAN đều có thêm kinh nghiệm.
Cách thức và nguồn lực để tự tin ứng phó với đại dịch COVID-19.
Cái việc Việt Nam với vai trò là nước chủ nhà của ASEAN phát huy được vai trò của ASEAN.
Với tư cách là một tổ chức khu vực bình tĩnh, sáng suốt, chủ động.
Thích ứng được với lại những cái biến đổi mới của tình hình.
Thì điều này cũng giúp làm nâng cao thêm.
Cái vai trò vị thế của Việt Nam với tư cách là một thành viên tích cực.
Và chủ động của cộng đồng quốc tế cũng như là trong ASEAN.
Đoàn kết, hỗ trợ lẫn nhau vẫn được xác định là một trong những vũ khí quan trọng của Đông Nam Á.
Trong cuộc chiến chống lại với đại dịch COVID-19.
Và có thể thấy là những sáng kiến cũng như là sự chủ động trong hội nghị.
Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53 này khẳng định hình ảnh và vị thế của Việt Nam.
Trong vai trò Chủ tịch ASEAN 2020, tạo dựng được sự đồng thuận.
Củng cố sự đoàn kết của toàn khối.